Trước những phản ánh gần đây về việc các công ty đòi nợ thuê, đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, trưởng ban chỉ đạo 138 đã yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo lực lượng chức năng kiểm tra, xác minh làm rõ thông tin nêu trên.
Cùng với đó, Ngân hàng Nhà nước vừa có công văn yêu cầu các công ty tài chính.
Phải ra soát lại quy trình về cho vay và thu hồi nợ.
Ném chất bẩn hay đe dọa uy hiếp để đòi nợ.
Đây là hành vi của những bên cho vay không chính thống, hay gọi chung là tín dụng đen.
Còn đối với các tổ chức tín dụng chính thống, Ngân hàng Nhà nước không cho phép sử dụng các biện pháp đe dọa người vay.
Hiện nay thủ tục cho vay khá đơn giản, lời mời chào khắp nơi.
Do đó nếu người dân không tìm hiểu kỹ lúc làm thủ tục vay sẽ dễ chịu rủi ro. Cái người cho vay thì người ta cũng phải tìm mọi cách để người ta thu hồi, người ta đòi nợ. Thế thì trước hết khi đi vay thì phải cân nhắc rất là kỹ cái nhu cầu thực sự có cần thiết, thực sự có chính đáng hay không.
Và đặc biệt là có khả năng trả nợ hay không.
Còn nếu mà từ lúc vay mà đã vay lấy được, đã xác định là không biết trả bằng cái gì, không có khả năng trả nợ.
Thì cái nguy cơ sau này nó là hiện hữu.
Luật đầu tư mới vừa được Quốc hội thông qua đã cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ bắt đầu từ năm 2021.
Quy định này sẽ hạn chế hành vi đe dọa xiết nợ, gây mất trật tự xã hội.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhấn mạnh, các công ty cho vay sẽ phải siết chặt hơn quy trình cho vay.
Đồng thời phải có các chế tài xử phạt thật nghiêm đối với người vay cố tình chây ì không trả nợ. Cần phải nhắc nhở, cần phải cảnh báo, thông tin cho khách hàng biết được về các biện pháp cưỡng chế, các biện pháp chế tài. Pháp luật cho phép áp dụng cái hình thức phạt 150% lãi suất hiện hành thì áp dụng nghiêm cái phạt đó.
Cũng liên quan đến các hoạt động cho vay của các công ty tài chính hiện nay.
Nhiều chuyên gia cho rằng phải xem xét lại khâu thẩm định.
Khoản vay, trách nhiệm thẩm định cho vay của công ty tài chính đối với khách hàng.
Để tránh các sự việc đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân khi đi vay tiêu dùng.
Cần phải hết sức cẩn trọng, tìm hiểu kỹ những quy định cũng như những rủi ro có thể gặp phải.
Công an huyện Đắk Gờ Long, tỉnh Đắk Nông cho biết vừa kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố 16 bị can về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 25 tháng 1 năm 2020, các đối tượng đã tham gia đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa. Quá trình đánh bạc, Phạm Công Chính, Đặng Công Tú và Lê Phước Thành.
Thay nhau cầm cái sóc đĩa. Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Đắk Cờ Long đã bắt quả tang 7 đối tượng đang sát phạt nhau.
Trong quá trình bắt giữ, một số đối tượng đã bỏ chạy và nghỉ chơi về trước.
Công an huyện Đắk Cờ Long đã bắt khẩn cấp đối với Trần Đình Dương và vận động Lương Hữu Bốn ra đầu thú.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can đối với 9 đối tượng còn lại, thu giữ của các con bạc gần 100 triệu đồng.
Ba thiết bị điện tử cùng một số tăng vật liên quan.
Liên quan đến vụ án này, Công an huyện Đắk Cờ Long đã ra quyết định truy nã đối với Lê Thị Phượng và Nguyễn Ngọc Đại về tội đánh bạc.
Mở rộng điều tra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần thương mại thép Đông Hưng Thái Bình.

Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2019, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ nhận được đơn trình báo của chị Nguyễn Thị Khuyên, Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Thép Đông Hưng Thái Bình, gọi tắt là Công ty Đông Hưng, với nội dung.
Công ty Đông Hưng đăng ký và mở tài khoản tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần chi nhánh tại thành phố Hà Nội. Ngày 20 tháng 11 năm 2019.
Chị Khuyên nhận được tin nhắn dịch vụ của ngân hàng thông báo tài khoản của công ty đã thực hiện giao dịch chuyển khoản đến tài khoản của chủ tài khoản Nguyễn Văn Đức.
Mở tại chi nhánh Đồng Nai, phòng giao dịch Tân Hòa, theo ủy nhiệm chi ngày 20 tháng 11 năm 2019, số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Công ty Đông Hưng xác định không ký chứng từ ủy nhiệm chi hay lệnh chuyển khoản nào liên quan đến số tiền nêu trên và cũng không giao cho cá nhân nào thực hiện giao dịch chuyển khoản.
Công ty cũng không có quan hệ kinh tế gì với cá nhân Nguyễn Văn Đức. Các đối tượng đã giả mạo chữ ký để chuyển số tiền trên.
Từ đơn trình báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ 5 đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản gồm Nguyễn Tiến Hùng, Nền Ngọc Tuấn, Mạc Đăng Khoa, Phạm Xuân Huy và Nguyễn Lê Thanh Tú.
Quá trình đấu tranh với Tú, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ xác định trong thời gian từ tháng 10 năm 2019 đến ngày 26 tháng 11 năm 2019.
Để có được thông tin về số tài khoản, mẫu dấu, mẫu chữ ký của chủ tài khoản, kế toán trưởng của các công ty.
Tú đã mua của ba cán bộ ngân hàng là Viễn và Nhân, Thịnh, công tác tại hai ngân hàng.
tổng cộng năm mươi tài khoản
Tài khoản của 54 công ty, trong đó có công ty thương mại cổ phần Đông Hưng với số tiền hơn 700 triệu đồng.